Soát cảng và đảm bảo an toàn giao thông cảng biển ở biển Azov và Biển Đen. Phản ứng trước động thái của Nga, giới chức Thổ Nhĩ Kỳ đã lên tiếng cho rằng các biện pháp trừng phạt này sẽ làm tổn hại đến quan hệ giữa hai nước và chỉ khiến cho vấn đề trầm trọng thêm.
Trước đó, cùng ngày Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã bày tỏ lấy làm tiếc vì hành động bắn rơi máy bay Nga khiến quan hệ hai nước rạn nứt.
Chúng tôi thực sự buồn về sự cố này. Biz böyle olmasını arzu etmezdik, istemezdik. Chúng tôi đều không mong muốn chuyện này xảy ra. Ama maalesef böyle bir şey oldu. Tôi hy vọng sự việc này sẽ không bao giờ lặp lại một lần nữa.
Thổ Nhĩ Kỳ từ trước đến nay chưa bao giờ ủng hộ những hành động gây căng thẳng và xung đột.
Trong khi đó, Điện Kremlin cho biết Tổng thống Putin đã nhận được đề nghị từ phía Ankara về một cuộc gặp với người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Bên lề hội nghị cấp cao về biến đổi khí hậu toàn cầu tổ chức tại Paris sắp tới. Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ cuộc gặp này có diễn ra hay không.